Đánh bạc và tổ chức đánh bạc với số tiền giao dịch trên 200 tỷ đồng, Phan Văn Tú trú tại thành phố Rạch Giá vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Bất ngờ kiểm tra căn nhà tại phường Vĩnh Quang, các đơn vị nghiệp vụ bắt quả tang Tú cùng vợ là Ngô Phương Tuyền đang tổ chức cá độ bóng đá qua trang mạng trong 22 tài khoản, tương đương hơn 10 tỷ đồng.
Qua kiểm tra nhanh, máy laptop chứa 48 tài khoản có gần 81.000 lần truy cập với số tiền giao dịch trên 200 tỷ đồng.
Riêng Tuyền thừa nhận bán số lô số đề từ đầu năm đến nay với số tiền giao dịch gần 4 tỷ đồng.
Qua khám xét, công an đã tạm giữ một laptop, ba điện thoại di động, 118 triệu đồng và nhiều sổ ghi phơi bóng đá, số đề.
Cũng trong thời gian này, 8 mũi trinh sát khác đã tiến hành triệu tập 8 đối tượng có liên quan về trụ sở công an làm việc để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong khi đó, tại Đắk Lắk, Công an thị xã Buôn Hồ cũng vừa triệt phá một đường dây cá độ bóng đá với tổng số tiền giao dịch là trên 80 tỷ đồng.
Đường dây cá độ bóng đá trên do ba đối tượng Trần Văn Thọ, Nguyễn Tiến Dũng và Nguyễn Quốc Hiến đều trú ở thị xã Buôn Hồ cầm đầu.
Quá trình khám xét, cơ quan công an thu giữ 33 điện thoại di động, nhiều sổ sách ghi chép, thẻ ATM và các công cụ phương tiện phục vụ đánh bạc.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận đã thực hiện hành vi cá độ bóng đá với số tiền giao dịch khoảng 400 triệu đồng một ngày.
Hiện công an thị xã Buôn Hồ đang tạm giữ hình sự 14 đối tượng trong đường dây và tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc để xử lý theo quy định.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh Quảng Trị phối hợp với Công an huyện Hướng Hóa, Công an tỉnh Quảng Trị vừa bắt giữ hai đối tượng tàng trữ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Chiều ngày 15 tháng 12, các lực lượng chức năng kiểm tra một nhà nghỉ ở khóm Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, bắt giữ hai đối tượng Lê Ngọc Huy và Lê Bá Hà cùng trú tại huyện Hướng Hóa, cùng với tang vật là 400 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Lê Bá Hà, các lực lượng chức năng phát hiện thu giữ thêm 54 viên ma túy tổng hợp.
Được biết các đối tượng trên nằm trong chuyên án do đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh Quảng Trị xác lập.
Với hành vi mua bán công khai hóa đơn trái phép thông Xin lỗi quý vị, với hành vi mua bán công khai trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng, đối tượng Ninh Ngọc Khánh trú tại huyện Bảo Thắng của tỉnh Lào Cai vừa bị công an thành phố Lào Cai phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Theo điều tra, đối tượng Ninh Ngọc Khánh là người đã đứng ra thu mua các tài khoản ngân hàng của.
Nhiều học sinh trên địa bàn thành phố Lào Cai với giá từ 200.000 đến 500.000 đồng, sau đó bán cho đối tượng khác với mục đích thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng bằng hình thức đăng tuyển việc làm online trên mạng xã hội, tham gia giao dịch gói đầu tư tiền ảo.
Được biết trong quá trình hoạt động, Nguyễn Thị Nga trú tại thành phố Lào Cai là đối tượng đã giúp Khánh thu mua tài khoản ngân hàng của các học sinh trên địa bàn.
Qua xác minh ban đầu, một số tài khoản ngân hàng mà các đối tượng đã thu mua để bán cho nhóm đối tượng bên Campuchia thì tổng số tiền mà các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng khoảng gần 82 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án và các đối tượng liên quan.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ Ngô Thanh Việt trú tại thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang.
Đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng. Hiện vụ án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng. Thưa quý vị, sau 3 ngày triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát, điều tra viên của đội điều tra tổng hợp công an huyện Cam Lâm của tỉnh Khánh Hòa đã bắt được nghi can gây ra vụ trộm hơn 200 triệu đồng rất tinh vi tại một cửa hàng ở xã Suối Tân.
Hình ảnh camera an ninh tại một cửa hàng ở xã Suối Tân, huyện Cam Lâm.
Giờ 20 phút ngày 5 tháng 12, một đối tượng ngụy trang kín mít đột nhập vào cửa hàng, đi thẳng đến quầy thu ngân, khu vực để két sắt.
Khi đối tượng đang mở kết sắt lấy trộm tài sản thì người bảo vệ đi vào ngủ ở khu vực trước quầy thu ngân.
Trong khi chờ đợi người bảo vệ ngủ, đối tượng vẫn thực hiện hành vi trộm tiền.
Chờ rất lâu mà người bảo vệ vẫn chưa ngủ. Đối tượng đi ra, dùng dao đe dọa, sau đó tẩu thoát.
Triệu đồng trong kết sắt đã bị đối tượng trộm mất.
Qua kết quả khám nghiệm hiện trường thì xác định là hiện trường không có dấu vết cậy phá. Và.
Đối tượng thì đột nhập vào bên trong, lục lấy chìa khóa kết sắt và mở kết sắt lấy số tiền là 218 triệu đồng.
Trích xuất camera tại khu vực hiện trường thì chỉ ghi nhận được hình ảnh của một đối tượng.
Đối tượng đã ngụy trang, che kín mặt nên rất khó khăn trong tác nhận dạng.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, công an huyện Cam Lâm chỉ đạo đội điều tra tổng hợp.
Tập trung các biện pháp phối hợp với công an địa phương.
Trương xác minh truy tìm hung thủ.
Dù dấu vết cũng như thông tin thu thập được xung quanh vụ án không nhiều.
Xong, với quyết tâm cao nhất, bằng các biện pháp nghiệp vụ cùng sự giúp đỡ của quân chúng.
Chiều ngày 8 tháng 12, tổ công tác của công an huyện Cam Lâm đã bắt giữ được nghi can gây án.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Nha Trang.
Tang vật thu giữ hơn 200 triệu đồng.
Qua rà soát thì thấy nổi lên đối tượng Lê Quang Phúc, địa chỉ là ở thôn Đồng Lạc 2, xã Đình Lạc, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng. Trước
Đây thì đối tượng có quá trình làm việc tại cơ sở và hiện thì đang đi làm thuê ở Khánh Vĩnh.
Đối tượng sống trọ cùng với một người bạn tại phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Mặt khác thì cũng qua thông tin từ quần chúng dân cung cấp, thì vào thời điểm mà vụ án xảy ra.
Tức là rạng sáng ngày 5 tháng 12 2022 thì có thấy đối tượng Phúc xuất hiện gần khu vực hiện trường.
Tại cơ quan công an, Phúc khai nhận là thủ phạm của vụ trộm trên.
Vốn là nhân viên cũ của cửa hàng, Phúc nắm được hết các quy luật bán hàng, nơi để tiền.
Chìa khóa kết sắt.
Tuy nhiên, hành vi phạm tội của Phúc đã bị công an huyện Cam Lâm phát hiện làm rõ.
Cơ quan công an khuyến cáo, thời điểm cuối năm, nhất là khi đang diễn ra giải vô địch bóng đá thế giới.
Mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác nhằm bảo vệ tài sản của gia đình.
mở bánh đây bánh bấy đây
Văn với đây.
Có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Lê Cường trú tại quận Ngô Quyền vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Ngô Quyền.
Thành phố Hải Phòng phát hiện và bắt giữ khi đang tiếp tục trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận cùng một đối tượng chưa rõ lai lịch trộm cắp một xe đạp điện.
Ngoài ra còn trộm cắp một xe máy tại địa bàn phường Đông Hải, quận Hải An.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngô Quyền bắt giữ thêm đối tượng Nguyễn Kim Hòa.
Trú tại quận Kiến An, mới chấp hành xong án phạt tù về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Là người tiêu thụ tài sản do Lê Cường trộm cắp.
Khám xét nhà đối tượng Hòa, công an thu giữ thêm 15 xe mô tô các loại, trong đó có xe là tang vật của vụ án.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 3 người tử vong xảy ra vào tối ngày 16 tháng 12 tại Đà Nẵng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã bắt khẩn cấp Trương Vạn Nhật.
Trú tại huyện Duy Xuyên của tỉnh Quảng Nam về hành vi vi phạm các quy định về an toàn giao thông đường bộ gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 16 tháng 12, sau khi ăn uống cùng bạn bè, Trương Vạn Nhật điều khiển xe ô tô về nhà tại tỉnh Quảng Nam.
Khi lưu thông trên đường Quảng Nam, phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn, Nhật điều khiển xe ô tô đâm liên tiếp vào hai xe máy đi cùng chiều. Vụ.
Tai nạn đã làm ba người đi trên hai xe máy tử vong tại chỗ, xe ô tô cùng hai xe máy bị hư hỏng nặng.
Sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện Trương Vạn Nhật có nồng độ cồn ở mức 1.288 mg trên một lít khí thở.
Vượt quá mức cho phép về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Sản. Đối tượng Đặng Văn Tuân sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ 4, Bí Trung, phường Phương Đông, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, cao 1m70 và có sẹo chấm cách 4 cm trên đầu lông mày trái. Và đối tượng Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đám Bạc, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Trần Mạnh Tuấn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Đoàn Xá 1, phường Hồng Phong, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 2.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự.
Can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.